Tối qua ngày 23 tháng 1, khoảnh khắc tiếng còi trọng tài vang lên báo hiệu trận đấu giữa U23 Việt Nam và U23 Qatar đã kết thúc.
Sau loạt sút luân lưu đầy nghẹt thở thì cũng là lúc mà hàng triệu cổ động viên Việt Nam ở khắp mọi nơi như vỡ òa trong cảm xúc.
Mời quý vị khán giả cùng hòa chung những cảm xúc đầy tự hào tại nhiều địa phương trên cả nước.
Khu vực trước Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã được cảnh sát giao thông cho lưu thông lại bình thường.
Dòng người, cờ hoa đổ dồn về trục đường Lê Thánh Tôn để về khu vực chợ Bến Thành.
Sự náo nhiệt càng tăng thêm khi những chiếc xe ô tô chở đầy người hò reo ăn mừng trên nóc xe ở khu vực phía đông thành phố Hồ Chí Minh.
Như quận 2, quận 9, quận Thủ Đức bắt đầu đổ về trung tâm thành phố.
Trong khi đó, các ngả đường trung tâm như Nguyễn Thị Minh Khai, Lê Duẩn, Điện Biên Phủ kẹt cứng.
Mỗi người dân đã không thể kìm nén cảm xúc đang vỡ òa trước chiến thắng kỳ tích này.
Tất cả đều có niềm tin mãnh liệt vào đội tuyển U23 Việt Nam trong trận chung kết U23 châu Á 2018.
Sẽ diễn ra vào lúc 15 h ngày 27 tháng 1 tới đây.
Ngay sau chiến thắng lịch sử của đội tuyển U23 Việt Nam trước U23 Qatar tại bán kết U23 châu Á 2018.
Hàng vạn người dân Hà Nội đã đổ ra khắp các tuyến phố Đinh Tiên Hoàng, Bà Triệu, Hàng Bài, Trần Nhân Tông ở Hà Nội.
Để ăn mừng chiến thắng, thể hiện tình yêu với đội nhà.
Như vậy là U23 Việt Nam đã giành được.
Tấm vé vào chung kết của giải đấu danh giá cấp châu lục, viết tiếp câu chuyện cổ tích giữa thời hiện đại.
Qua những gì diễn ra tại trận đấu giữa đội tuyển U23 Việt Nam và đội tuyển U23 Qatar.
Các cổ động viên tại thành phố Đà Nẵng có lúc vỡ òa trong niềm vui chiến thắng.
Cũng có lúc lặng người đi sau những bàn thua của đội nhà.
Tuy nhiên, niềm tin của các cổ động viên vào đội tuyển U23 Việt Nam là rất lớn.
Việc đội tuyển Việt Nam được tiến sâu vào các trận thi đấu của giải bóng đá châu Á.
Là một niềm vinh dự rất lớn dành cho người hâm mộ bóng.
Và chính những nỗ lực của các cầu thủ U23 Việt Nam trong trận bán kết này.
Đã khiến cho người hâm mộ càng thêm có niềm tin vào sự phát triển của bóng đá nước nhà.
Sau khi đội tuyển U23 Việt Nam vượt qua U23 Qatar tại giải U23 châu Á.
Hàng ngàn người dân Cần Thơ đã ra đường để ăn mừng chiến thắng.
Đến khoảng 20 giờ, dọc các tuyến đường như đường Hòa Bình, đường Phan Đình Phùng.
Đường Nguyễn Trãi, đường 3 tháng 2, đường 30 tháng 4 thuộc quận Ninh Kiều.
Thành phố Cần Thơ tràn ngập cờ đỏ sao vàng và những tiếng hò reo phấn khích.
Nhiều người hâm mộ Cần Thơ vui mừng cho biết.
Rất lâu rồi người dân Cần Thơ mới được sống lại trong một bầu không khí bóng đá.
Giàu cảm xúc như thế này. Cảm ơn các chàng trai U23 Việt Nam.
Hy vọng các chàng trai U23 Việt Nam tiếp tục chiến thắng trận cuối cùng của vòng chung kết.
Cùng với không khí trên nhiều thành phố khác của cả nước.
Tối ngày 23 tháng 1, hàng chục ngàn người tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã đổ xuống đường ăn mừng chiến thắng.

Trước U23 Qatar trong khuôn khổ vòng chung kết U23 châu Á năm 2018.
Ngay sau khi trận đấu kết thúc, hàng chục ngàn người dân đã đổ xuống các tuyến đường chính.
Của thành phố Biên Hòa như đường Nguyễn Ái Quốc, Đồng Khởi, Phạm Văn Thuận.
Cách mạng tháng 8, đường 30 tháng 4 để cổ vũ ăn mừng chiến thắng.
Mọi người cùng nhau hò reo và hát vang bài ca Như có Bác Hồ trong ngày vui đại thắng.
Trong niềm vui chung và niềm tự hào của cả dân tộc, dòng người diễu hành trong trật tự.
Các lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự, cảnh sát hình sự công an Đồng Nai.
Và thành phố Biên Hòa đã có mặt trên các tuyến đường để điều tiết giao thông và bảo đảm an ninh trật tự.